Quy hoạch phát triển du lịch Hà Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 đánh giá, Hà Nam có vị trí địa lý, kinh tế, vị trí thuận lợi là lợi thế quan trọng, tạo cơ hội cho Hà Nam thu hút mạnh mẽ thị trường khách du lịch xuyên Việt và khách du lịch cuối tuần của thủ đô Hà Nội.
hà nam có vị trí địa lý kinh tế vị trí tuận lợi là lợi thế quan trọng tạo cơ hội cho hà nam thu hút mạnh mẽ thị trường khách du lịch xuyên việt và khách du lịch cuối tuần của thủ đô hà nội

hà nam có vị trí địa lý kinh tế vị trí tuận lợi là lợi thế quan trọng tạo cơ hội cho hà nam thu hút mẽ thị trường khách du lịch cuối tuần của thủ đô hà nội
hà nam có vị trí địa lý kinh tế vị trí tuận lợi là lợi thế quan trọng tạo cơ hội cho hà nam thu hút mạnh mẽ thị trường cuối tuần của thủ đô hà nội